Tàu cảnh sát biển 6007 đã cập cảng trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đưa 11 thuyền viên tàu hàng Sinh Hông bị nạn về bờ an toàn.
Dự kiến chiều nay tàu SR 413 sẽ bàn giao hai thi thể nạn nhân cho các cơ quan chức năng.
Sau khi có kết quả test covid mười chín của 11 thuyền viên trên tàu.
Tính đến thời điểm này vẫn còn hai thuyền viên mất tích.
Hiện các cơ quan chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm những người còn lại.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 17 tháng 12, tàu hàng Sinh Hong quốc tịch Panama.
Có hành trình từ Malaysia đi Hồng Kông, Trung Quốc.
Khi đi ngang qua vùng biển Phú Quý, tỉnh Bình Thuận thì bị nạn.